Trong khi đó, cộng đồng quốc tế đang tiếp tục nỗ lực đưa viện trợ nhân đạo vào dải Gaza.
Nơi mà có hơn 2 triệu người dân đang bị đe dọa bởi nạn đói và bệnh tật.
Không quân Ai Cập hôm qua cho hay đã phối hợp với Jordani và một số quốc gia khác.
Thả hàng tấn lương thực, vật tư thiết yếu xuống khu vực phía bắc giải đất này.
Tuyên bố của quân đội Ai Cập nêu rõ hoạt động trên được thực hiện theo chỉ thị của Tổng thống nước này.
Abdel Fattah el-Sisi nhằm cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết góp phần giảm bớt gánh nặng của người dân Gaza.
Tuyên bố cũng nhấn mạnh vai trò tích cực của Ai Cập trong việc cung cấp lương thực, vật tư y tế.
Và nhu yếu phẩm cần thiết cho người Palestine thông qua cửa khẩu đường bộ Rafah.
Trước đó, thì không quân Ai Cập đã tiến hành nhiều đợt thả hàng viện trợ nhân đạo xuống Gaza.
Trong một diễn biến khác, cơ quan y tế ở Gaza do Hamas điều hành hôm nay đã báo cáo buộc lực lượng Israel.
Nổ súng vào dân thường đang chờ nhận hàng viện trợ ở phía bắc giải Gaza.
Khiến 20 người thiệt mạng và 155 người bị thương.
Tuy nhiên thì quân đội Israel ngay sau đó đã lên.
Tiếng bác bỏ cáo buộc.